Đường sắt đô thị là một loại hình giao thông công cộng đang được xây dựng tại Việt Nam.
Cùng với tuyến Cát Linh Hà Đông đang vận hành chạy thử.
Tuyến Nhổn ga Hà Nội mới đây cũng đã công bố mẫu thiết kế đoàn tàu.
Dự án này, thành phố Hà Nội lựa chọn đơn vị cung cấp tàu nhà ga là công ty Ostrom của Pháp.
Đơn vị sản xuất 1 phần tư tàu điện cao tốc trên khắp thế giới.
Người dân đang rất kỳ vọng đây sẽ là loại hình vận tải đáp ứng nhu cầu.
Trong sự phát triển nhanh của đô thị như là hiện nay.
Vậy những đoàn tàu này được sản xuất theo công nghệ và sẽ.
giám đốc điều hành của ostrom khu vực trung quốc và đông á
Phỏng vấn ông Oliver Losoy, giám đốc điều hành của Alstom khu vực Trung Quốc và Đông Á. Thưa ông, xin ông cho biết những hoạt động chung của Alstom tại Việt Nam trong thời điểm hiện nay ạ.
Alstom đã có mặt ở Việt Nam từ những năm 2004 cho đến nay.
Chúng tôi đã tích cực tham gia vào các dự án hạ tầng đường sắt Hà Nội Vinh giai đoạn 1 và 2.
Một trong những dự án nữa của chúng tôi là dự án ga Ninh Bình.
Và chúng tôi cũng đã mở rộng hoạt động của chúng tôi đối với dự án đường sắt.
Đô thị Hà Nội tuyến số 3.
Như các bạn đã biết thì hiện nay chúng tôi đang thực hiện dự án đường sắt đô thị Hà Nội tuyến số 3.
Dài 12,5 km, gồm 12 nhà ga và một khu đề pô nối liền ga Hà Nội và Nhổn.
Trong dự án này, Alstom sẽ cung cấp 10 đoàn tàu Metropolis và hệ thống tín hiệu Ubalis 400.
Đối với các hệ thống còn lại, chúng tôi cùng với các đối tác quốc tế khác để cùng thực hiện.
Thales cung cấp OCC và thông tin liên lạc.
Colas cung cấp hệ thống cấp điện và các thiết bị bảo dưỡng cho dự án.
Tuyến số 3 này.
Thưa ông, gói thầu số 6 của dự án Metro tuyến Nhổn ga Hà Nội được coi là một trong những gói quan trọng nhất của dự án.
Vậy thì đến nay Alstom đã thực hiện được những phần việc nào trong dự án này rồi ạ?
Như đã chia sẻ, trong dự án này, Alstom sẽ cung cấp 10 đoàn tàu Metropolis, hệ thống tín hiệu Ubalis 400.
Ngay từ khi bắt đầu dự án, chúng tôi đã huy động các đối tác quốc tế tham gia vào dự án.
Sáu nhà máy ở Pháp trên tổng số 12 nhà máy của Alstom đã tham gia vào thực hiện các công việc.
Cho dự án.
Trong đó Xanh Thoanh tham gia phần hệ thống, Creusot sản xuất buji, Vin Urban cho hệ thống thiết bị trên tàu.
Óc năng cho động cơ và lăng xiêng cho tàu. Tắc bê sản xuất các hộp điện.
Tất cả các đội chúng tôi đều được huy động tham gia vào dự án này.
Ở Việt Nam, chúng tôi cũng phối hợp chặt chẽ với các đơn vị khác của dự án như Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội.
Để dự án thực sự thành công.
Thưa ông, vừa qua Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội đã công bố mẫu thiết kế của đoàn tàu.
Tuyến metro này. Vậy thì xin ông cho biết những cái điểm nổi bật trong công nghệ cũng như là thiết kế của đoàn tàu này.
2 tuần trước chúng tôi nhận được kết quả khảo sát về thiết kế của tàu này.
Có hai biểu tượng màu sắc của Việt Nam, màu hồng đỏ của quả thanh long và màu xanh lá mạ của cây lúa.
Số người tham gia khảo sát đánh giá thiết kế rất đẹp.
Phần thiết kế là một mốc quan trọng trong một dự án đường sắt.
Thông qua đó mọi người có thể mường tượng được một phần hệ thống đường sắt này sẽ vận hành trong thời gian tới.
Về công nghệ.
Những đoàn tàu này được trang bị công nghệ hiện đại nhất của Alstom.
Đây là những đoàn tàu có kết cấu nhôm nên nhẹ hơn so với các đoàn tàu khác.
Do đó giảm tiêu hao năng lượng, góp phần giảm lượng khí thải carbon.
Vì tàu được thiết kế với sàn thấp nên tạo điều kiện thuận lợi về mặt tiếp cận.
Cho dù hành khách di chuyển cùng hành lý hay hành khách dùng xe lăn.
Vì vậy, tàu đáp ứng các đối tượng khách hàng khác nhau, đồng thời cũng được điều chỉnh cho phù hợp với Việt Nam.
Hệ thống báo hiệu tàu nội bộ được gọi là CBTC cũng sẽ tăng khả năng vận chuyển của các đoàn tàu này trong thời gian ngắn.
Từ 8.600 người mỗi giờ tiến tới đến hơn 22.000 người mỗi giờ.
Vì vậy chúng tôi có thể tự tin khi nói rằng tuyến 3 Nhổn ga Hà Nội là dự án được tích hợp công nghệ tiên tiến nhất của Alstom.
Xin được cảm ơn ông đã tham gia trả lời câu hỏi của truyền hình nhân dân.